Trung Quốc và Nga đã nhất trí phát triển hơn nữa quan hệ song phương và xây dựng Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO thành một nền tảng hợp tác cùng có lợi.
Đây là nội dung cuộc trao đổi giữa ngoại trưởng hai nước bên lề hội nghị ngoại trưởng SCO diễn ra tại thành phố Goa, miền Tây Ấn Độ vào ngày 4 tháng 5.
Tại cuộc hội đàm với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov bên lề hội nghị ngoại trưởng SCO.
Ngoại trưởng Tần Cương khẳng định hai nước đã tiến hành trao đổi thường xuyên ở tất cả các cấp và tăng cường hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi thông tin với các thành viên hợp tác trong khuôn khổ SCO.
Duy trì sự đoàn kết và hợp tác của tổ chức này, xây dựng SCO thành một nền tảng hợp tác cùng có lợi thành viên.
Ngoại trưởng hai nước cũng nhất trí tăng cường liên lạc và phối hợp ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Phản đối chiến tranh lạnh mới và duy trì hòa bình ổn định ở khu vực, đồng thời cùng trao đổi quan điểm về cuộc khủng hoảng ở Ukraine.